Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ duy trì trạng thái ít mưa.
Trời chỉ rét nhẹ về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Và nhiệt độ cao nhất trưa chiều dao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi khu Tây Bắc, nhiệt độ ở mức là trên 30 độ.
Khu vực Thanh Hóa và Nghệ An thời tiết khá là tương đồng với vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Phổ biến không mưa, đêm và sáng trời se lạnh, trưa chiều nắng giáo với nhiệt độ cao nhất.
Từ 26 đến 29 độ.
Còn khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận, ban ngày trời có nắng.
Và về chiều tối thì có mưa rào cục bộ trong thời gian ngắn.
Đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ vì thế duy trì ở mức thấp, phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Cục bộ có nơi còn cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trời ít mưa, đêm và sáng se lạnh với nhiệt độ thấp nhất.
Trong khoảng là từ 19 đến 22 độ.
Ban ngày thì có nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành miền Nam còn chịu tác động của giải thấp xích đạo ở phía Nam.
nên ngày có nắng và chiều tối thì có mưa rào rải rác.
Một vài nơi có thể có rông, nền nhiệt không biến động nhiều.
Nhiệt độ thấp nhất trong khoảng là từ 23 đến 26 độ.
Và cao nhất là từ 30 cho đến 33 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Từ nay đến khoảng trưa ngày 30 tháng 11, cường độ gió đông bắc trên Biển Đông có xu hướng giảm dần.
Chỉ còn khu vực Bắc Biển Đông có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Các nơi khác phổ biến khoảng cấp.
Ngoài ra ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Khiến tầm nhìn xa giảm và nguy cơ xảy ra lốc xoáy.
Gió giật mạnh gây nguy hiểm cho các hoạt động hàng hải trên khu vực.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Mây thay đổi, đêm không mưa.
Sáng sớm có nơi có sương mù, ngày nắng gió nhẹ.
Đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 18 đến.